Cộng đồng. Nhiều năm qua, chị Nga luôn nỗ lực tạo cơ hội, truyền cảm hứng và cùng đồng hành để động viên người khuyết tật không ngừng vươn lên trong cuộc sống. Chính vì thế, năm 2009, chị quyết định thành lập nhóm Trái Tim Hồng để tập hợp các bạn khuyết tật đã ra trường trên địa bàn.
Làm công việc in, hoa khô, tranh sơn dầu và các mặt hàng thủ công mỹ nghệ khác.
Sau nhiều nỗ lực, năm 2015, chị tuyên truyền vận động một số người, phần lớn là người khuyết tật góp vốn.
Đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện cho phép thành lập hợp tác xã thủ công mỹ nghệ Trái Tim Hồng.
Được tín nhiệm bầu làm chủ tịch hội đồng quản trị, giám đốc hợp tác xã.
Phát huy vai trò người đứng đầu, chị đã thực hiện nhiều biện pháp tập hợp người khuyết tật.
Tạo cho họ cơ hội được tiếp cận với việc làm. Ngay từ đầu thì tôi thấy là tôi đi xin việc rất là khó khăn.
Rõ ràng là mình thấy là khả năng của mình làm việc được, có thể là việc gì cũng chiến đấu được, nhưng mà đi xin việc đâu cũng không được nhận. Nên là tôi mới nhen nhóm và cũng băn khoăn trăn trở và nghĩ rằng là có rất nhiều người khuyết tật giống như mình mà họ cũng không có cơ hội để xin được việc làm như mình. Thì chính vì những cái điều đó.
Tôi tiếp cận với hợp tác xã thủ công mỹ nghệ Trái Tim Hồng từ năm 2015.
Trước đó thì năm 2014 thì hợp tác xã Trái Tim Hồng đấy, nó chỉ là một cái nhóm phụ nữ khuyết tật làm kinh tế.
Khi được tiếp cận thì tôi thấy là cái nhóm này mà đứng đầu là chị Nga đấy là có.
Khát vọng làm thế nào để giúp đỡ được nhiều người khuyết tật có công việc làm.
Đội ngũ của cái nhóm này thì rất là có tâm, vì có một bạn là bị tan máu bẩm sinh.
Số tiền mà làm được đấy thì cũng đã trích ra một phần để giúp đỡ bạn ấy là đi kiểm tra và chữa bệnh.
Khi mà tôi phát hiện ra cái nhân tố và cái sự khát vọng của nhóm.
Đấy. Thì.
Tôi đã tư vấn cho chị Nga và đồng nghiệp của chị ấy thành lập hợp tác xã thủ công mỹ nghệ Trái Tim Hồng.
Trái tim hồng này chính là cái nhóm phụ nữ mang tên Trái tim hồng.
Thời kỳ đầu thì khó khăn về những cái việc đi vận động mọi người để tham gia vào trong hợp tác xã.
Những cái suy nghĩ của người thân, gia đình cũng như là bản thân người khuyết tật.
Họ luôn nghĩ rằng là họ không làm được, đi làm cũng chả để làm gì.
Có làm được đâu mà đi làm.
Nhiều những cái suy nghĩ của người thân, gia đình cũng như bản thân người khuyết tật, họ nghĩ rằng là họ không làm được.

Lúc đấy thì mình đi vận động thì mình cần phải có những cái tích cực như thế nào.
Và có những lời nói khích lệ như nào để khiến mọi người tham gia thử.
Lúc đầu chỉ là tham gia thử thôi.
Khi tham gia thử rồi thì mọi người mới thấy ham.
Và từ những cái tham gia thử đó thì đã khiến cho mọi người ham và đã lan tỏa được đến những người khuyết tật khác.
Và chính bản thân những người khuyết tật mà tham gia thử.
Họ lại lan truyền đến những người khuyết tật khác trên địa phương họ.

Tiêu là vậy, nhưng triển khai vào thực tế quả không dễ.
Đơn vị đã gặp muôn vàn khó khăn như đối tượng lao động mà hợp tác xã hướng tới.
Là hàng nghìn người khuyết tật trên địa bàn huyện trong độ tuổi lao động.
Chưa có việc làm ổn định, thuộc diện nghèo và cận nghèo.
Sức khỏe yếu, đi lại khó khăn nên mặc cảm tự ti không muốn đến lớp.
Trình độ văn hóa thấp, không được đào tạo nghề.
Nhận thức về các lĩnh vực trong cuộc sống rất hạn chế.
Và hầu hết họ không tìm được việc làm.
Phù hợp, không có thu nhập.
Cuộc sống rất bấp bênh, phụ thuộc gia đình.
Không tự khẳng định được bản thân trước cộng đồng.
Để tháo gỡ những khó khăn bất cập ấy, để thực hiện cho được mục tiêu đã đề ra.
Giám đốc Đinh Thị Quỳnh Nga đã tiên phong dành toàn bộ nhà cửa.
Đất đai của mình để hỗ trợ hợp tác xã xây dựng trụ sở làm việc.
Nhà xưởng sản xuất.
Nhờ vậy mà mọi hoạt động của đơn vị dần đi vào ổn định.
Các phần việc được tổ chức triển khai thực hiện bài bản.
Người khuyết tật được bố trí việc làm phù hợp với sức khỏe và năng lực. Hiện nay thì hợp tác xã là đang sản xuất, kinh doanh dịch vụ là 4 ngành hàng. Thì ngành hàng thứ nhất đồng thời cũng là ngành hàng truyền thống ngay từ đầu đấy, là sản xuất hàng thủ công mỹ nghệ bằng hạt gỗ. Cái sản phẩm thứ hai là may công nghiệp, sản phẩm thứ ba là trồng nấm, sản phẩm thứ bốn là dịch vụ in ấn photocopy và sản xuất các sản phẩm.
Đầu tiên cái ngành gỗ thì tư duy của hợp tác xã là tạo việc làm cho người khuyết tật.
Trong một cái hoàn cảnh người khuyết tật rất nhiều cái yếu thế.
Thì mình phải chọn cái nào để họ có thể làm được.
Riêng cái ngành gỗ là nó có 6 công đoạn để sản xuất ra được cái hàng thủ công mỹ nghệ như bây giờ.
Thì trong 6 công đoạn đấy thì có những công đoạn thì cũng khó, có đơn đoạn vừa, đơn đoạn dễ.
Thì từ chỗ đó ban quản lý mới sắp xếp là nếu mà khó thì phải tìm cái nhân lực.
Mà nó có khả năng.
Còn cái công nghệ mà dễ thì tìm cái nhân lực là ít khả năng.
Mà nhất là các cháu đang bị khuyết tật về trí tuệ, về đao.
Thì làm ở các công đoạn nó dễ dàng hơn.
Thì nên mới chọn cái ngành này.
Lúc bấy giờ thì cũng không nghĩ đến chọn lợi nhuận.
Mà chỉ tính đến là tạo việc làm cho các cháu là trên hết.
Ở đây thì là các dạng khuyết tật câm điếc, khuyết tật vận động và khuyết tật trí tuệ.
Mỗi một dạng khuyết tật.
Thì lại có một cái đặc điểm riêng và có một cái cách dạy nghề riêng cho từng dạng khuyết tật đó.
Và khi mà các bạn đến đây làm thì cũng phải sắp xếp cái công việc làm sao.
Phù hợp với vị trí, sức khỏe và điều kiện dạng tật của các bạn đấy.
Thì mới làm được hiệu quả.
Nhà tôi có cháu là Nguyễn Văn Long.
Cháu năm nay là cháu 16 tuổi rồi.
Nhưng mà cháu cũng kém theo các bạn anh chị em trong nhà.
Nên là tôi cũng đưa đến Trái Tim Hồng của cô Nga để nhờ cô giúp đỡ cho cháu cùng theo cùng với các bạn cho hòa nhập, cho vừa là cho nó thêm cái sức khỏe, vừa là vui theo các bạn.
Vì cô là cô rất tốt nết, cô chỉ bảo các cháu tận tình, và các cháu nó cũng tính nết của cô là các cháu nó cũng mến, các cháu cũng thích đến.
Thế bảo thế đến với cô thì cô cũng rất là nhẹ nhàng chỉ bảo, cô rất nhiệt tình với các em, cũng đồng cảm với các em lắm.
Cháu về đây được ít ngày là cháu cũng hòa nhập, là cũng thấy thích đấy.
Cũng về cũng bảo là thôi con vào đây thì nó hơn là đi theo những cái công việc khác.
Thế còn cháu thì cháu yếu mà, cháu vừa yếu về cái não vừa yếu về chân tay.
Thế là bảo thôi chứ không.
Theo được học thì cháu về đây thì cô dìu dắt cho.
Dường như tại hợp tác xã Trái Tim Hồng.
Tình thương chính là điểm nối liên kết mọi người lại với nhau.
Là nguồn động viên và sức mạnh để vượt qua mọi khó khăn.
Tình thương ấy không chỉ tồn tại giữa các thành viên.
Mà còn lan tỏa ra xã hội.
Kết nối mọi người lại với nhau.
Thông qua sự đồng cảm và sự chia sẻ.
Những sản phẩm thủ công được làm ra.
Bởi bàn tay khéo léo của những công nhân trong hợp tác xã Trái Tim Hồng.
Không chỉ là kết quả của sự cống hiến và kiên trì.
Mà còn là dấu ấn của một cộng đồng đoàn kết.
Hơn tất cả, Hợp tác xã Trái Tim Hồng đã lan tỏa được những giá trị tích cực.
Để người khuyết tật luôn được sống là chính mình.
Với sự tự tin, vui vẻ, lạc quan.
Và nỗ lực vươn lên trong cuộc sống.
Tôi làm việc ở đây thì tôi thấy rất là vui.
Hòa hợp với mọi người cùng cảnh.
Làm thì vừa là có lương.
Vừa là cái tình cảm nó cũng chị em cùng gắn bó, chia sẻ để cùng làm việc.
Vừa có tiền mà lại vui.
Và cũng học được nhiều cái hay.
Chị thì có ba mẹ con.
Còn một cháu nó ở nhà nữa.
Cháu đang đi học.
Vì cháu bé này là điều kiện là hoàn cảnh là.
Éo le và tôi cho cháu đi theo.
Thì cũng vất vả mà.
Thì thôi thì cũng với lòng yêu nghề mà.
Công ăn việc làm của mình là chính.
Thì tôi chấp nhận phải đèo bồng con thêm.
Gặp được chị Nga.
Nhờ chị Nga tư vấn là tôi cũng lên đây làm.
Thì để chị Nga tạo công ăn việc làm cho tôi.
Tôi có thêm thu nhập.
Và cũng để cải thiện cuộc sống của tôi được đỡ vất vả.
Thế thì năm 19 thì lên với chị Nga.
Làm việc ở đây.
Nói chung là từng ngày từng phút.
Làm ăn với chị Nga là chị Nga rất nhiệt tình.
Đi đâu chị cho đi cũng đi hết.
Làm gì cũng làm được hết.
Nói chung là phải cố gắng.
Cố gắng vươn lên thôi.
Mình không biết phải làm sao.
Nhưng muốn cũng không bao giờ muốn được.
Mình thôi chỉ cố gắng.
Bản thân mình phải cố gắng.
Tiến bước và đi lên thôi.
Người khuyết tật nói chung.
Đặc biệt là phụ nữ.
Thì họ rất là mặc cảm.
Nên là nhiều người có khi không dám nghĩ đến.
Cái chuyện tơ duyên hay là xây dựng gia đình đâu.
Thế thì vào.
Hợp tác xã thì nó có một cái sân chơi.
Tức là mọi người rất đồng cảm với nhau.
Đấy thì nó lại.
Tạo nên một cái sự mạnh dạn.
Và họ tìm hiểu với nhau.
Và sau đó thì họ sẽ kết duyên.
Gần 10 năm đấy.
Thì đến nay đã có 13 cặp.
Được xây dựng gia đình.
Và bằng chính cái.
Cái nôi tức là cái nơi mà người ta.
Rèn luyện lao động.
Và cái học tập.
Cái kỹ năng sống.
Điều cốt lõi để hợp tác xã thủ công mỹ nghệ.
Trái Tim Hồng khẳng định mình.
Chính là chất lượng sản phẩm.
Hợp tác xã sản xuất các mặt hàng thủ công mỹ nghệ.
Gồm chiếu gỗ hương.
Khoác ghế ô tô.
Đệm lót văn phòng.
Gối đầu massage.
Túi xách mỹ nghệ.
Vòng đeo tay.
Dây đeo cổ.
Sản phẩm được gia công với chất lượng tốt.
Nên được thị trường đón nhận.
Mục tiêu của hợp tác xã đề ra là.
Chất lượng sản phẩm.
Phải đứng hàng đầu.
Và giá cả phải cạnh tranh với thị trường.
Và cái sự.
Chu đáo với khách hàng đấy.
Là phải tận tình.
Đến nơi đến chốn.
Chính vì vậy mà chúng tôi vẫn đáp ứng được.
Những cái nhu cầu của khách hàng.
Bất kỳ khách hàng nào.
chúng tôi cũng đáp ứng được
Một cách rất tốt.
Và được người ta khen ngợi.
Trong tương lai á.
Hợp tác xã có một cái định hướng là.
Trước mắt là phải nâng cấp được.
Các sản phẩm hiện có.
Nâng cấp ở đây.
hợp tác xã
Bằng cách là sẽ tiếp tục.
Bồi dưỡng nâng cao chất lượng.
Do đội ngũ.
Cái thứ hai nữa là lựa chọn.
Cái nguyên liệu đầu vào.
Làm sao cho nó chuẩn.
Để nâng cấp.
Những cái sản phẩm của mình lên.
Cái thứ hai là sẽ tiếp tục.
Mở một số ngành hàng mới.
Để mà tiếp tục.
Thu được nhiều người.
Hoặc là tạo điều kiện được.
Cho nhiều người khuyết tật vào làm việc.
hợp tác xã
Tác xã.
Ghi nhận thành tích.
Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Đã nhiều năm liền trao tặng trái tim hồng.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội.
Công nhận là cơ sở sản xuất kinh doanh.
Của người khuyết tật.
Đặc biệt với cá nhân giám đốc Đinh Thị Quỳnh Nga.
Đã vinh dự được các cấp bộ ngành.
Trung ương địa phương.
Trao tặng bằng khen Thủ tướng Chính phủ.
Và nhiều giấy khen của Hội Liên hiệp thành phố.
Của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Điều này đã mang lại nguồn cổ vũ lớn.
Cho các thành viên nơi đây.
Như tiếp thêm nghị lực.
Giúp người khuyết tật tự tin hơn trong cuộc sống.
Cùng nhau nối vòng tay lớn.
Đưa Trái Tim Hồng ngày một phát triển bền vững.
Từ khi mà thành lập hợp tác xã đến nay.
Thực sự là tôi thấy có rất là nhiều những thay đổi.
Có những thay đổi mà.
Ngoài sức tưởng tượng.
Thứ nhất là.
Cái thay đổi mà tôi cảm thấy vui và hạnh phúc nhất.
Đó là mọi người thay đổi được nhận thức.
không những chỉ người
người khuất tật thay đổi nhận thức
Mà gia đình họ cũng tôn trọng những người khuyết tật của họ.
Và bản thân người khuyết tật.
Họ cũng thay đổi nhận thức.
Họ tự tin hơn trong cuộc sống.
Họ biết làm đẹp.
Họ biết cuộc sống của họ có ý nghĩa.
Và họ cũng biết yêu, cũng biết thương.
Rồi là họ biết chia sẻ.
Giờ đây, hợp tác xã Trái Tim Hồng.
Đã trở thành điểm tựa vững chắc.
Để những người khuyết tật được cống hiến.
Được lao động, được phát huy nghị lực sống.
Và vươn lên khẳng định.
Mong rằng trong tương lai.
Những mô hình như hợp tác xã Trái Tim Hồng.
Sẽ được nhân rộng hơn nữa.
Góp phần tạo động lực cho những người khuyết tật.
Vượt qua mọi rào cản, khiếm khuyết.
Đóng góp sức mình cho cộng đồng và xã hội.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.